các bậc cha mẹ cần cảnh giác với các dấu hiệu của bệnh viêm gan đặc biệt là trứng vàng da và vàng mắt để kịp thời đưa các con đi khám bệnh
Trung tâm Y tế Tây Nam Đại học Texas, Mỹ cho biết, hầu hết trẻ em trong trường hợp được báo cáo mắc bệnh viêm gan bí ẩn đều có các triệu chứng rối loạn tiêu hóa như nôn mửa, tiêu chảy và đau bụng. Những triệu chứng này xuất hiện do sự phát triển của bệnh vàng da. Vàng da là khi da và mắt chuyển sang màu vàng do gan mất khả năng đào thải.
vì là căn bệnh diễn ra ở trẻ nhỏ nên thông tin này không khỏi khiến các bậc phụ huynh lo lắng

khi thấy có con có triệu trứng hãy liên hệ và đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bậc cha mẹ cần cảnh giác với các dấu hiệu của bệnh viêm gan bí ẩn trên kênh của chúng tôi
Khi thấy các con có triệu chứng, hãy liên hệ và đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất.